Khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ. Liên quan đến vụ án Phó Công an xã Khánh Thành, tỉnh Khánh Hòa bị đâm tử vong, vào ngày hôm nay lãnh đạo Công an huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa xác nhận đã bắt giữ được nghi phạm đâm tử vong Thượng úy Hoàng Văn Yên, Phó Công an xã Khánh Thành. Nghi phạm là Hồ Minh Đạt, 20 tuổi, trú ở xã Khánh Trung, huyện Khánh Vĩnh, bị câm điếc. Theo thông
Ban đầu vào tối ngày 9 tháng 7, Đạt vi phạm luật giao thông nên bị công an xã Khánh Thành tạm giữ phương tiện.
Trên đường đưa phương tiện về trụ sở, Đạt đã dùng hung khí đâm Thượng úy Hoàng Văn Yên tử vong.
Sau khi gây án, nghi phạm đã bỏ trốn khỏi hiện trường và cho đến 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Công an đã bắt giữ Đạt khi đang lẩn trốn tại một căn nhà ở huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối với 29 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tại một quán bar trá hình trên địa bàn.
Dạng sáng ngày hôm nay, công an thành phố Biên Hòa phối hợp với công an phường Thống Nhất kiểm tra quán Píp Lăng.
Tại khu phố 7 phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Thời điểm kiểm tra trong quán có 180 khách cả nam và nữ đang hát nhảy trong tiếng nhạc lớn.
Tại một số bàn, lực lượng công an phát hiện nhiều viên nén, gói ni lông có chứa chất màu trắng nghi là ma túy.
Qua test nhanh cho kết quả có 29 người dương tính với chất ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận.
Đã rủ nhau vào quán này để chơi và mang theo ma túy để sử dụng.
Thưa quý vị và các bạn, hơn 10 năm là địa bàn trọng điểm phức tạp về ma túy, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Được Bộ Công an quyết định đưa vào diện theo dõi quản lý, thế nhưng chỉ sau hơn một năm thực hiện đề án.
Đưa công an xã chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Điều động công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Xã Túc Đán, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái đã được chuyển hóa thành công.
Các cán bộ công an chính quy được điều động về xã đã góp phần tạo ra luồng gió mới.
Làm thay đổi cả trong nhận thức và hành động của quần chúng nhân dân.
Cũng như là cấp ủy và chính quyền địa phương nơi đây.
Là xã vùng cao đặc biệt khó khăn của cả nước, Túc Đán trước đây được biết đến là thủ phủ.
Của cây thuốc phiện và các loại tội phạm về ma túy.
Từ đó đã gây ra hàng loạt hệ lụy.
Làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Thống kê lại là 41 đối tượng nghiện ma túy và 12 đối tượng nghiện ma túy. Đấy, cho nên là mà trên tổng số là 2.600 dân, thấy cái số lượng rất lớn mà ảnh hưởng.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Công an xã Túc Đán đã chủ động tăng cường lực lượng bám nắm địa bàn.
Thực hiện bốn cùng, cùng ăn, cùng ở.
Cùng làm việc và cùng nói tiếng dân tộc với bà con.
Từ đó, mối quan hệ giữa lực lượng công an với quần chúng nhân dân ngày càng trở nên khăng khít, gắn bó.
Người dân cũng đã mạnh dạn cung cấp cho lực lượng công an nhiều nguồn thông tin quý giá.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tôi có hai cán bộ là người dân tộc Mông.
Thứ nhất là hai cán bộ đấy là cũng đi cùng để chúng tôi là đi kết hợp là hai phiên dịch luôn.
Phiên dịch và cùng kết hợp cùng các ban ngành đoàn thể của ủy ban nữa.
Chúng ta vào là tuyên truyền, mời các đoàn thể đi cùng.
Thì các đồng chí đã phiên dịch lại cho thì cũng vào tuyên truyền những nội dung này.
Của nhà nước, Đảng và nhà nước và của chính quyền địa phương và công an ở đây.
Và là bây giờ về chúng tôi làm những cái mảng này, bà con là cố gắng phát triển kinh tế và không vi phạm vào tệ nạn ma túy nữa.
Sau hơn 2 năm được điều động về đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Lực lượng công an xã Túc Đán đã đấu tranh bắt giữ 13 vụ.
Với 25 đối tượng phạm tội về ma túy.
Tổ chức triệt phá hàng trăm mét vuông diện tích trồng cây thuốc phiện trái phép.
Giải quyết rứt điểm 3 vụ việc, 9 trường hợp mâu thuẫn tranh chấp kéo dài trong quần chúng nhân dân.
Bắt giữ một đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Quan trọng nhất, tích cực nhất trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Người dân là tai là mắt, là tai là mắt của lực lượng công an dân.
Tất cả các nguồn tin đấu tranh tội phạm là đều từ nhân dân cung cấp.
Cho nên là đối với chúng tôi là phải gần dân, phải sát dân.
Phải được dân tin tưởng, phải được dân yêu, dân quý, dân mến thì chúng tôi mới hoàn thành tốt được nhiệm vụ.
Tháng 3 năm 2021, Bộ trưởng Bộ Công an ký quyết định đưa xã Túc Đán ra khỏi danh sách xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Kết quả này thể hiện sự đồng lòng của người dân đối với chính quyền địa phương.
Trong đó có sự đóng góp không nhỏ của lực lượng công an xã.
Hơn 10 năm là địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Giờ đây, người dân huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái đã yên tâm.
Có quyền tự hào và tin tưởng vào một xã nông thôn mới trong tương lai gần.
Hôm nay, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Huế cho biết.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý 29 đối tượng có liên quan đến một sới bạc dưới hình thức cá độ đá gà thắng thua bằng tiền.
Vào ngày 4 tháng 7, tại bãi đất trống trên đường Hàn Mặc Tử, phường Vĩ Dạ.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tp Huế phối hợp với công an phường Vĩ Dạ.
Bắt giữ 29 đối tượng đang cá độ và xem đá gà thắng thua bằng tiền.
Thu giữ tại sới bạc và trên người các đối tượng gần 55 triệu đồng cùng các dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc.
Quá trình đấu tranh, lực lượng công an xác định Văn Khắc Châu sinh năm 1977.
Trú tại số 7 trên 115 đường Hàn Mặc Tử, phường Vĩ Dạ, thành phố Huế là chủ của sới bạc.
Không chỉ trộm cắp ở các nhà dân mà trong thời gian gần đây các đối tượng còn đột nhập vào các nghĩa trang.
Để trộm cắp tài sản có giá trị.
Trên các mộ phần, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai đối tượng để điều tra về hành vi xâm phạm mồ mả.
Hai đối tượng là Trần Ngọc Thiện, 24 tuổi và Nguyễn Thanh Hữu, 40 tuổi, cùng chú trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Theo kết quả điều tra, để có tiền mua ma túy sử dụng và tiêu xài cá nhân, Hữu và Thiện thống nhất.
Hữu sẽ đi tìm những tài sản có giá trị tại các mộ phần rồi chỉ vị trí cho Thiện đến lấy.
Sau khi lấy được tài sản, Thiện mang về bán lại cho Hữu.
Từ tháng 4 cho đến tháng 5 năm 2022, Thiện đã trên 10 lần đột nhập vào nghĩa trang thành phố Buôn Ma Thuột.
Lấy cắp nhiều tài sản có giá trị như cây cảnh, bình hoa, bàn ghế tại các phần mộ.
Rồi về bán lại cho Hữu với tổng giá trị tài sản trên 30 triệu đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã truy thu được toàn bộ số tài sản mà hai đối tượng trộm cắp tại các phần mộ.
Rạng sáng ngày hôm nay đã xảy ra vụ cháy kho hóa chất trên đường Trần Đại Nghĩa.
Xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Và hiện nay lực lượng chức năng huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã khống chế được đám cháy.
Vào khoảng giờ ngày mười tháng 7, người dân xung quanh khu vực nghe thấy tiếng nổ lớn bên trong kho hóa chất nói trên.
Sau tiếng nổ, ngọn lửa bốc lên dữ dội và lan rộng ra khu vực nhà kho.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động nhiều xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Cho đến thời điểm hiện tại, đám cháy đã được dập tắt.
Năm xe cứu hỏa vẫn đang túc trực tại hiện trường tiếp tục phun nước để tránh ngọn lửa bùng phát trở lại.
Theo ghi nhận, kho hóa chất bị cháy rộng hàng nghìn mét vuông, phần lớn đã bị đổ sập.
Xung quanh kho hóa chất, hai nhà dân và nhiều cây cối bị ảnh hưởng cháy xém.
Trong đó căn nhà là nơi cho thuê trọ bị ảnh hưởng nặng.
Chủ nhà trọ là một người đàn ông 52 tuổi đã bị ngất và được đưa đi cấp cứu.
Một số người dân cũng bị bỏng nhẹ sau vụ hỏa hoạn.
Và hiện nay cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy, đồng thời thống kê thiệt hại.
Tiếp sau đây là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với.
Hai đối tượng cùng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng Cao Xuân Luân, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại phố Neo, xã Nam Giang, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Cao 1m60 và có nốt ruồi ngay đầu mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Thế Anh sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số nhà 77 Trần Xuân Soạn, phường Đông Thọ.
Thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, cao 1m71 và có nốt ruồi cách 3 cm sau cánh mũi phải.
Còn về tội đánh bạc.
Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Dũng, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 31, ngõ 84, tổ 17, phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé